Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có chuyến khảo sát vùng sản xuất vải thiều tại huyện Lục Ngạn.
Chuẩn bị các điều kiện cho việc xuất khẩu vải thiều sang thị trường Nhật Bản trong niên vụ năm nay.
Nắm tình hình sản xuất vải thiều xuất khẩu tại thôn Muối, xã Giáp Sơn và thăm vùng trồng cam thôn Ngọt, xã Hồng Giang.
Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Quốc Doanh đánh giá cao nỗ lực của cấp ủy chính quyền huyện Lục Ngạn.
Trong việc chủ động quy hoạch vùng sản xuất vải thiều xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Đẩy mạnh thâm canh nâng cao chất lượng, giá trị quả vải với hơn 16 hectare vải thiều.
Đến thời điểm này, tỷ lệ vải sớm ra hoa đạt từ 90 đến 95% và vải thiều chính vụ đạt tỷ lệ trên 40%.
Lục Ngạn đã quy hoạch 50 hectare vải thiều sản xuất phục vụ nhu cầu xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản với sản lượng 300 đến 400 tấn.
Bên cạnh đó, duy trì 18 mã số vùng trồng đủ điều kiện xuất khẩu sang thị trường Mỹ với diện tích 218 ha và 40 ha vải thiều.
Đã được cấp giấy chứng nhận đạt tiêu chuẩn Global Gap tại huyện Lục Ngạn năm 2019.
Đồng thời hỗ trợ trên 500 triệu đồng hỗ trợ sản xuất và thuốc bảo vệ thực vật cho bà con nông dân, bảo đảm đúng quy chuẩn xuất khẩu.